Tối ngày 29 tháng 4, các đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đồng chí Nguyễn Đức Lợi, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Thông tấn xã Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Hữu Dũng, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng lãnh đạo các ban bộ ngành, các cán bộ, chiến sĩ và người dân cũng đã tham dự chương trình nghệ thuật Khát vọng thống nhất.
Chương trình do Báo Nhân dân phối hợp với Thông tấn xã Việt Nam và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị thực hiện tại di tích lịch sử Cầu Hiền Lương.
Chương trình nghệ thuật Khát vọng thống nhất nằm trong khuôn khổ lễ hội thống nhất non sông năm 2019.
Mang thông điệp về niềm tự hào, sự tri ân, khát vọng hòa bình và hòa hợp dân tộc.
Chương trình tái hiện ký ức về cuộc đấu tranh kiên cường bất khuất của nhân dân ta, bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ.
65 năm trước, cuộc kháng chiến chống Pháp của dân tộc ta đã kết thúc với chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu.
Chấn động địa cầu, nhưng đồng bào cả nước chưa được hưởng một ngày hòa bình trọn vẹn.
Kỷ niệm ngày Đại thắng cũng là dịp để mỗi chúng ta. Những khúc quanh của lịch sử với Hiệp định Geneva đã chia cắt hai miền Nam Bắc đất nước ta ở vĩ tuyến 17.
Ngay tại sông Bến Hải, cầu Hiền Lương, tỉnh Quảng Trị.
Giới tuyến tạm thời chỉ tồn tại trong 2 năm, nhưng cả dân tộc phải mất đi 20 năm với biết bao sương máu mới đến được ngày non sông liền một giải.
Trải qua những năm tháng chiến tranh đầy hy sinh gian khổ.
Người dân Việt Nam thấu hiểu và thấm thía cái giá của hòa bình, độc lập, thống nhất là lớn lao và thiêng liêng.
Kính thưa quý vị đại biểu cùng đồng bào đồng chí.
Độc lập, tự do, hạnh phúc mãi mãi là niềm khát vọng của bao thế hệ người Việt Nam từ xưa.
Và trở thành lẽ sống thiêng liêng của cả dân tộc.
Lịch sử đất nước ta hàng nghìn năm chưa bao giờ hết gian lao.
Nhưng cũng chưa bao giờ ông cha ta cúi đầu khuất phục trước bất cứ khó khăn nào, trước bất cứ thế lực nào.
Có được cuộc sống hôm nay, mỗi chúng ta càng trân trọng.
Biết ơn những tháng ngày đang sống trong độc lập tự do.
Những tháng ngày được đổi bằng máu xương, mồ hôi nước mắt của bao thế hệ.
Thấm thía giá trị của độc lập tự do, chúng ta nguyện nỗ lực phấn đấu xây dựng đất nước ta ngày càng đàng hoàng hơn.
To đẹp hơn như ước nguyện của Bác Hồ kính yêu.
Tại chương trình, Báo Nhân dân, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã trao tặng 1 tỷ đồng.
Cho 100 hộ gia đình chính sách ở hai huyện Vĩnh Linh và Gio Linh của tỉnh Quảng Trị.
Thông tấn xã Việt Nam.
Và tập đoàn Vingroup trao tặng 1,8 tỷ đồng xây dựng ba phòng học trường mầm non Triệu Tài.
Ở thôn Phú Liêu, xã Triệu Tài, huyện Triệu Phong.